Hôm nay ngày 16 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng hai chính sách quan trọng được người dân thành phố quan tâm lớn.
Thứ nhất, cho phép người giao hàng được hoạt động liên quận huyện.
Thứ hai là nới lỏng thí điểm giãn cách xã hội tại ba địa phương quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Từ sáng nay 16 tháng 9, đã có nhiều đơn đi mua thực phẩm hộ và giao nhận liên quận huyện được gửi đến shipper.
Để tạo điều kiện cho dịch vụ này, lực lượng tại các chốt kiểm soát Covid-19 không phát sinh thủ tục.
Vẫn chỉ yêu cầu những loại giấy đi đường, mã QR shipper cũng như kết quả xét nghiệm âm tính. Đúng rồi, với phần coi mình phải có lộ trình là mình có đi đơn hay không. Nhiều thấy người dân ta đặt cũng nhiều, đặt vô app rất là nhiều. Tạo cơ hội cũng có rồi đó, nhưng mà bây giờ đường nó rào vậy, chạy lỗ lỗ luôn á. Mình lỡ mình nhận rồi, mình mất buộc phải gọi cho khách để mình kiếm đường đi giao thôi. Ta cảm ơn mình nhiều lắm, tại có người ta đặt từ 6 giờ sáng mà tới 10 giờ trưa mới.
Quyết định cho giao hàng liên quận huyện đã bật đèn xanh cho nhiều cửa hàng mô hình kinh doanh tự tin trở lại.
Lực lượng giao nhận đã mở rộng tệp khách hàng, tăng cơ hội doanh thu đối với cơ sở đủ điều kiện hoạt động.
Bên cạnh tạo điều kiện cho giao hàng thì từ ngày hôm nay 16 tháng 9.
Ba địa phương tại tp hcm được thí điểm nới lỏng giãn cách xã hội là quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Nội dung quyết định nới lỏng đã cho phép thêm nhiều ngành nghề, danh mục kinh doanh được mở cửa. Thì không chỉ mở rộng về hạng mục kinh doanh.
Mà người dân tại những khu vực này còn được đi chợ một tuần một lần.
Do đó những hệ thống siêu thị như thế này, hệ thống cung ứng cũng đã chuẩn bị hàng hóa và nhân lực để chuẩn bị cho các chính sách mới.
Đầu tiên toàn bộ nhân viên siêu thị cũng đã có cái tiêm chủng lần thứ hai.
Và thứ hai là thực hiện khai báo y tế đầy đủ.
Thứ hai là đầu ngày thì mình đều có check cái mã QR code để khai báo cập nhật thông tin.
Siêu thị thì cũng chuẩn bị xong đầy đủ hàng hóa, bản biểu.
Mỗi người dân ở tại khu vực vùng xanh sẽ được địa phương cấp một cái giấy xác nhận rằng là đủ điều kiện đi mua.
Ví dụ như là đã đủ điều kiện tiêm chủng hoặc là trong vùng đó là không có các trường hợp F0, các vùng nguy cơ cao.
Thì mình online rồi đặt ở trong những cái group cư dân.
Có gì thì ăn đấy, bữa nay hết sữa cho con nên là đành phải đi siêu thị để lấy sữa.
Có khi mua ở ngoài nó lại không đúng ấy.
Thế nên thành ra là vào siêu thị thì sẽ mua được đầy đủ đồ hơn, bởi vì trong siêu thị lúc nào cũng kín.
Phương châm thì là an tâm sống và cũng hạn chế.
Nếu như mà không cần thiết thì cũng sẽ không ra.
Ba địa phương là quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ sẽ thí điểm các chính sách mới kể trên cho đến ngày 30 tháng 9.
Sau đó, tp hcm sẽ đánh giá hiệu quả cũng như rủi ro để có điều chỉnh phù hợp.
Áp dụng theo từng bước đối với thành phố Thủ Đức và các quận huyện còn lại.